Đổi mới mô hình tăng trưởng, cơ cấu lại nền kinh tế trong thời gian qua.
Nghị quyết đã khẳng định những yếu kém, hạn chế có nguyên nhân khách quan và chủ quan.
Nhưng nguyên nhân chủ quan là chủ yếu.
Nghị quyết đã đề ra quan điểm, mục tiêu đổi mới mô hình tăng trưởng trong giai đoạn tới.
Trong đó nhấn mạnh đổi mới mô hình tăng trưởng là để nâng cao chất lượng tăng trưởng.
Năng suất lao động và sức cạnh tranh của nền kinh tế phát triển nhanh và bền vững.
Toàn diện cả về kinh tế, xã hội và môi trường.
Không thúc đẩy tăng trưởng bằng mọi giá, gây tác động xấu đến ổn định kinh tế vĩ mô.
Bảo đảm quốc phòng, an ninh, tiến bộ, công bằng xã hội, giữ gìn môi trường sinh thái.
Để thực hiện tốt các mục tiêu nhiệm vụ đổi mới mô hình tăng trưởng.
Nâng cao chất lượng tăng trưởng, năng suất lao động, sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Nghị quyết đã đề ra 8 chủ trương chính sách lớn.
Một là nâng cao hiệu lực, hiệu quả điều hành kinh tế vĩ mô.
Hai là tiếp tục thực hiện ba đột phá chiến lược, ba là ưu tiên phát triển.
Và chuyển giao khoa học công nghệ, nhất là khoa học công nghệ hiện đại.
Coi đây là yếu tố trọng yếu nâng cao năng suất, chất lượng và sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Thứ tư là đẩy mạnh cơ cấu lại tổng thể các ngành, lĩnh vực kinh tế trên phạm vi cả nước.
Và từng địa phương, doanh nghiệp với tầm nhìn dài hạn, có lộ trình cụ thể.
Gắn kết chặt chẽ giữa cơ cấu lại tổng thể nền kinh tế với cơ cấu lại các ngành, lĩnh vực trọng tâm.
Năm là phát triển mạnh khu vực kinh tế tư nhân Việt Nam.
Cả về số lượng chất lượng, thực sự là một động lực quan trọng trong phát triển kinh tế.
Sáu là đổi mới cách thức thực hiện liên kết, phối hợp giữa các địa phương trong phát triển kinh tế vùng.
Thực hiện có hiệu quả quá trình đô thị hóa.
Bảy là đổi mới mô hình tăng trưởng gắn với bảo đảm quốc phòng an ninh.
Tám là đổi mới phương thức, nâng cao năng lực, hiệu lực và hiệu quả quản lý nhà nước.
Về tổ chức thực hiện, nghị quyết yêu cầu Ban Cán sự Đảng Chính phủ.
Ban cán sự Đảng các bộ, cơ quan ngang bộ.
Trực thuộc Chính phủ, các tỉnh ủy, thành ủy, đảng ủy trực thuộc Trung ương.
Tập trung chỉ đạo thực hiện một số nhiệm vụ cấp bách và trọng tâm như đẩy mạnh cơ cấu lại đầu tư công.
Khắc phục tình trạng đầu tư giàn trải, tham nhũng, lãng phí, nợ đọng xây dựng cơ bản.
Cơ cấu lại ngân sách nhà nước và quản lý nợ công theo hướng bảo đảm an toàn, bền vững.
Thực hành triệt để tiết kiệm chi tiêu trong khả năng của nền kinh tế.
Chỉ vay trong khả năng trả nợ, siết chặt kỷ luật, kỷ cương tài chính, ngân sách nhà nước.
Xử lý có hiệu quả các tổ chức tiến dụng yếu kém, tiếp tục cơ cấu lại các tổ chức tiến dụng gắn với.
Xử lý nợ xấu của nền kinh tế một cách căn bản và triệt để, từng bước xử lý và xóa bỏ tình trạng đầu tư.
Chéo, sở hữu chéo, đẩy mạnh thoái vốn ngoài ngành của các ngân hàng thương mại, đẩy mạnh cổ phần hóa.
Thoái vốn đầu tư nhà nước một cách minh bạch, thực chất, thận trọng theo cơ chế thị trường.
Kiên quyết xử lý các doanh nghiệp nhà nước thua lỗ không thể phục hồi, đẩy mạnh sắp xếp cơ cấu lại.
Và giao quyền tự chủ đầy đủ cho các tổ chức, đơn vị sự nghiệp công lập, phát huy tinh thần khởi nghiệp.
Đổi mới sáng tạo, hỗ trợ và phát triển mạnh mẽ doanh nghiệp cả về số lượng và chất lượng.
Tập trung tích tụ dụng đất, cơ cấu lại nông nghiệp gắn với xây dựng nông thôn mới có hiệu quả.
Phù hợp với thực tế biến đổi khí hậu.
Toàn văn nghị quyết đăng trên báo Nhân dân số ra ngày mai mùng 2 tháng 11.
Mời các đồng chí, mời quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ xin được chuyển sang những thông tin khác.
Đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đã kết thúc tốt đẹp chuyến thăm Hoa Kỳ.
Và lên đường về nước vào ngày 31.
Từ ngày 28 tới ngày 30 tháng 10, trong khuôn khổ chuyến thăm Hoa Kỳ theo lời mời của Ngoại trưởng John Kerry.
Đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đã tới thăm các thành phố Boston và San Francisco.
Đồng chí Đinh Thế Huynh cũng đã có cuộc gặp thân mật với các đại diện cựu binh Hoa Kỳ đã từng tham gia chiến tranh Việt Nam.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước và nhân dân ta, đồng chí Đinh Thế Huynh bày tỏ đánh giá cao sự đóng góp của các cựu binh.
Trong quá trình bình thường hóa và phát triển quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ, kêu gọi các cựu binh Hoa Kỳ tiếp tục đóng góp tích cực cho quan hệ hữu nghị.
Hợp tác theo tinh thần gác lại quá khứ, vượt qua khác biệt, phát huy tương đồng hướng tới tương lai giữa hai nước.
Trong thời gian ở San Francisco, đồng chí Đinh Thế Huynh đã đến thăm Tổng lãnh sự quán, thông báo cho các cán bộ, nhân viên Tổng lãnh sự quán về tình hình đất nước.
Về một số nội dung cơ bản của Hội nghị Ban Chấp hành Trung ương lần thứ tư khóa 12 và kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Ngày 31 tháng 10, đồng chí Đinh Thế Huynh và đoàn công tác đã kết thúc tốt đẹp chuyến thăm Hoa Kỳ và lên đường về nước.
Bội chi ngân sách nhà nước vẫn được các đại biểu đánh giá ở mức cao.
Tuy nhiên, tại nghị trường Quốc hội, việc kiên quyết khắc phục những hạn chế tồn tại trong sử dụng nguồn vốn ngân sách nhà nước.
Đặc biệt chú trọng nâng cao hiệu quả sử dụng nguồn vốn đầu tư phát triển, đẩy mạnh tiết kiệm trong chi thường xuyên là một trong những quan điểm xây dựng kế hoạch tài chính 5 năm 2016-2020 tại nghị trường Quốc hội.
Theo báo cáo mới công bố của Bộ Kế hoạch Đầu tư về tình hình đầu tư vốn ngân sách nhà nước, trong đó vốn đầu tư từ ngân sách đạt hơn 204.900 tỷ đồng.
Việc phân bổ vốn đang có sự chênh lệch lớn.
Trong đó, vốn cho các địa phương chiếm gần 80%, đạt 156.500 tỷ đồng, còn lại là vốn phân bổ cho các bộ, ngành khoảng 48.400 tỷ đồng.
Theo đại biểu Nguyễn Đức Kiên thì việc bù ngân sách cho các địa phương hiện nay đã có kế hoạch từ cuối năm 2015. Hơn 50 tỉnh đấy thì là chúng ta đang phải bù từ ngân sách trung ương. Thì cái đấy thì chúng ta đã có kế hoạch từ đầu cuối năm 2015 rồi, cho nên là.
Con số đấy nó vẫn giữ nguyên. Thế nếu mà đúng ra thì khi mà thu nó không đạt yêu cầu thì là chúng ta phải giảm chi.
Nhưng mà bây giờ thì chúng ta thu không đạt yêu cầu nhưng mà chi thì chúng ta có dự toán chi rồi, cho nên là chúng ta phải thực hiện.
Thực tế cho thấy, số địa phương thu ngân sách không đủ chi nhiều hơn số địa phương thu ngân sách vượt mức chi.
Điều này đồng nghĩa với việc ngân sách nhà nước sẽ phải bù cho các địa phương thu thiếu.
Đây cũng là một trong những nguyên nhân khiến ngân sách nhà nước luôn bội chi cao.
Việc chia như đã qua và hiện nay thì tôi nghĩ là cái nguy cơ là bội chi là nếu như chúng ta kiểm soát không chặt là cái bội chi là một cái việc là nó hiện hữu có thể xảy ra.
Bội chi ngân sách nhà nước vẫn được các đại biểu đánh giá ở mức cao, không đạt mục tiêu đề ra.
Một phần bội chi đã phải sử dụng cho việc trả nợ gốc, thể hiện cân đối ngân sách chưa chắc chắn.
Giai đoạn 2016-2020 còn nhiều khó khăn.
Việc chính phủ xác định mức tăng trưởng kinh tế bình quân là 6,75% một năm là tích cực, nhưng vẫn tiềm ẩn nhiều nguy cơ rủi ro, ảnh hưởng đến thu ngân sách nhà nước và các chỉ tiêu tính toán trên GDP.
Nơi có nhiều cơ sở kinh doanh nhà hàng và karaoke.
Bây giờ sẽ là những thông tin cập nhật mới nhất của nhóm phóng viên chúng tôi về vụ cháy này.
Ngay sau khi đám cháy xảy ra, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã trực tiếp xuống hiện trường để chỉ đạo công tác chữa cháy và cứu hộ.
Tại hiện trường, bốn căn nhà cao tầng cạnh nhau bị thiêu rụi toàn bộ, mặt đường rơi vãi nhiều mảnh vụn do biển quảng cáo vỡ, khu vực lân cận bị khói bao trùm.
Cảnh sát giao thông và lực lượng chức năng phong tỏa đoạn đường xảy ra đám cháy trong nhiều giờ, ngăn không cho hàng nghìn người hiếu kỳ vào khu vực hỏa hoạn để triển khai các biện pháp dập lửa và bảo đảm an toàn.
Do có thông tin có người bị mắc kẹt trong đám cháy, nên cảnh sát phòng cháy chữa cháy khẩn trương dùng xe thang tiếp cận các tầng cao để tìm kiếm các nạn nhân.
Tôi chỉ thấy có lúc 1:30 là bắt đầu cháy to, cháy từ biển chảy vào. Thế thôi, còn mình cũng không biết được là nó.
Nguyên nhân. Cái người ở trong đấy thì làm sao?
Cũng không biết được bởi vì có cháy cái ô tô và một loạt xe máy cháy thui hết cả. Còn người trong kia thì thấy nói là có một phòng đang hát thì cái đó mình cũng không hiểu.
Không, cháu đi hát, mấy anh em chú cháu rủ nhau đi hát. Thế rồi thấy nghe thế thì báo tin ở nhà chúng tôi ra, tôi là bà nội của cháu. Thì ra thì nói bây giờ cháu vẫn đang kẹt trong ấy chưa tìm thấy. Thì không hiểu là thế nào. Tới 18 giờ.
Đám cháy cơ bản được khống chế, xe thang rút dần.
Khoảng 10 người đã tiếp cận được tầng trên cùng của tòa nhà bị cháy, dọi đèn pin tìm các nạn nhân, tuy nhiên vẫn chưa có dấu hiệu nào cho thấy có nạn nhân bên trong.
Thông tin từ bệnh viện 198, có hai chiến sĩ công an bị thương khi đang tham gia chữa cháy, được đưa vào bệnh viện này.
Ông Trần Văn Sáu, giám đốc bệnh viện cho biết hai bệnh nhân không bị thương quá nghiêm trọng. Hiện thiệt hại trong vụ hỏa hoạn này vẫn chưa được thống kê.
Từ đêm ngày 31 tháng 10 đến sáng ngày 1 tháng 11, mưa lớn với lượng mưa đo được tại một số nơi lên đến 400 mm.
Đã khiến cho nhiều vùng tại Hà Tĩnh ngập sâu trong nước.
Hà Tĩnh mưa lớn đến 450 mm kéo dài từ ngày 31 tháng 10 đến trưa ngày mùng 1 tháng 11 đã gây ngập lụt trên diện rộng.
Tại huyện Hương Khê, mưa lớn cùng với xả lũ thủy điện Hố Hô, đến 10 giờ trưa nay, 14 xã đã bị ngập lũ với gần 1.200 hộ dân bị ngập sâu trong nước.
Điểm sâu nhất từ 1,5 đến 2 mét. Hiện nay lũ đã cô lập hoàn toàn các xã Phương Điền, Phương Mỹ.
Hương Thủy, Hương Giang, huyện Hương Khê, Đức Giang, huyện Vũ Quang.
Các tuyến đường liên xã từ xã Phương Điền đi Phương Mỹ và Hà Linh của huyện Hương Khê và Hương Bình đi Hương Thủy, Hương Giang đã bị chia cắt.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập úng cục bộ tại khu vực trũng là rất lớn.
hương thủy hương giang huyện hương khê đức giang huyện vũ quang
Tại thị xã Kỳ Anh, mưa lớn trên diện rộng đã gây ngập úng 100% xã phường.
Hàng trăm ngôi nhà bị ngập từ 0,5 đến 1 mét.
Nuôi trồng thủy sản bị thiệt hại nặng nề.
Nhiều tuyến đường bị chia cắt.
Nó lên nhanh quá nên là mà lại lên nửa đêm.
Dân như chúng tôi dậy nhưng mà không chở kịp.
Chỉ thu được vài như bao gạo, bao cơm thôi, còn gà vịt nó chết hết rồi.
Gà năm.
Chân nắm tay là nó chết cả.
Bây giờ thiệt hại nhiều nhiều lắm.
Mà chưa mấy năm nay, từ năm 11 giờ, 11, 12 là nước to.
Mà ở tỉnh về cũng nói là cho di dời đấy.
Nhưng mà không biết lý do gì thì lại không di dời.
Thành bây giờ nó lại to nữa.
Sau khi triển khai các phương án hỗ trợ cho người dân.
Để rồi di dời cái tài sản ra khỏi các cái vùng ngập lụt.
Và đặc biệt là những hộ neo đơn, người già.
Thì địa phương cũng đã.
Khẩn trương chỉ đạo anh em chuyên môn.
Xác định các điểm ngập lụt để có các phương án triển khai.
Nếu trong thời gian tới trời mưa.
Tiếp tục xảy ra tương tự như đêm hôm qua.
Bên cạnh đó thì cái ảnh hưởng của mưa lũ.
Cũng diễn ra trong thời gian ngắn.
Cho nên là việc ảnh hưởng tới cái sản xuất và chăn nuôi.
Trên địa bàn cũng khá lớn.
Thì hiện nay đang tiếp tục triển khai cái rà soát lại.
Có cái báo cáo cụ thể đối với Ủy ban tỉnh.
Đến trưa ngày 1 tháng 11 năm 2000.
Mực nước trên sông Ngàn Sâu tại Chu Lễ.
Lên mức 14 m, trên báo động 3 0,5 m.
Tại Hòa Duyệt lên mức 8,8 mét.
Dưới báo động 2 0,2 m.
Sông Ngàn Phố tại Sơn Diệm lên mức 10,5 mét.
Trên báo động 1 0,5 m.
Tình trạng ngập lụt diễn ra nghiêm trọng.
Tại huyện Hương Khê, Hương Sơn, Vũ Quang.
Cẩm Xuyên, Đức Thọ và thị xã Kỳ Anh.
Thời tiết không thuận lợi cũng đang ảnh hưởng tới Quảng Bình.
Hôm nay các ngư dân đang chuẩn bị cho tàu vào bờ neo đậu.
Thì gặp phải mưa to, sóng lớn, nước tràn vào khoang.
Khiến tàu bị lật, cả 6 ngư dân trên tàu đều rơi xuống sông Gianh.
Rất may lực lượng chức năng đã ứng cứu kịp thời.
Nên không có thiệt hại về người.
Khoảng 6 giờ sáng nay ngày 1 tháng 11.
Tàu cá mang số hiệu QB 98750 TS của ngư dân Nguyễn Tiến Dũng.
Ở thôn Tân Mỹ, phường Quảng Phúc, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Đang trên đường vào bờ neo đậu để tránh lũ.
Thì gặp mưa to, sóng lớn và bị đánh chìm tại cửa danh.
Khiến 6 ngư dân trên tàu đều rơi xuống sông.
Nhận được tin báo, lực lượng hải đội 2.
Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Bình đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Và các tàu cá của ngư dân tiếp cận ứng cứu.
Đến khoảng 8 giờ cùng ngày, 6 ngư dân đã được đưa vào bờ an toàn.
Theo cam kết của năm doanh nghiệp viễn thông lớn là Viettel.
Với Bộ Thông tin và Truyền thông.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 11.
Các nhà mạng sẽ chính thức thực hiện việc thu hồi sim kích hoạt trước.
Trên các kênh phân phối.
Điều này sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho việc giảm thiểu sim giác trên thị trường.
Đồng thời cũng giảm đáng kể những tin nhắn rác làm phiền người dùng di động.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Dạo quanh phố Kim Mã, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Có rất nhiều cửa hàng kinh doanh sim thẻ tại khu vực này.
Trước thông tin về việc các nhà mạng sẽ có những biện pháp mạnh mẽ.
Để thu hồi các loại sim kích hoạt trước.
Các chủ đại lý tỏ ra rất lo lắng.
Tình trạng sim giác, tin nhắn rác từ lâu đã gây rất nhiều phiền toái.
Cho những người dùng di động.
Khi các nhà mạng cam kết thu hồi các loại sim đã kích hoạt sẵn.
Khiến họ cảm thấy thực sự an tâm vì từ nay các chủ thuê bao di động.
Sẽ không bị làm phiền bởi những tin nhắn mà họ không hề mong muốn.
Mình thấy đây là một việc làm hết sức hợp lý và đúng đắn.
Cần các nhà mạng lớn cần nên có một cái biện pháp để thu hồi sim rác.
Nhằm bảo vệ cho người tiêu dùng.
Nếu mà nhà mạng có những cái biện pháp thu hồi sim rác.
Thì mình sẽ không phải nhận những cái tin nhắn rác không mong muốn về điện thoại của mình.
Cùng đồng hành với các doanh nghiệp viễn thông.
Bộ Thông tin và Truyền thông cũng đang soạn thảo quy định quản lý các thuê bao.
Trong đó có quy định thống nhất điểm bán sim.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người dùng đăng ký thuê bao.
Và việc lập chế tài xử lý đủ mạnh.
đối với các doanh nghiệp.
Những cái điểm điểm mà gọi là điểm trước đây chúng ta gọi là điểm đăng ký thông tin thuê bao.
Bây giờ chúng ta thống nhất lại là điểm cung cấp dịch vụ viễn thông.
Mà chủ yếu là của chính các doanh nghiệp hoặc những tổ chức mà doanh nghiệp được lựa chọn.
Có đủ điều kiện để mà thay mặt doanh nghiệp cung cấp dịch vụ.
Thì cái đó nó sẽ đảm bảo là cái việc mà tuân thủ pháp luật ở cái điểm này nó tốt hơn.
Ngoài việc đưa ra những quy định về quản lý.
Bộ Thông tin và Truyền thông cũng sẽ kiểm tra giám sát việc thực hiện.
Và xử lý nghiêm các vi phạm theo quy định của pháp luật. Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thời sự.